Từ khi công an chính quy về đảm nhận các chức danh công an xã, tình hình an ninh trật tự tại cơ sở đã có những chuyển biến rõ rệt, đặc biệt là ở những xã vùng cao biên giới.
Với những kiến thức chuyên môn nghiệp vụ, các cán bộ chiến sĩ đã từng ngày nâng cao nhận thức pháp luật cho người dân, nắm chắc địa bàn, đấu tranh phòng ngừa hiệu quả với các loại tội phạm, bảo vệ bình yên Tổ quốc.
Và đằng sau những điều mà họ làm được là những câu chuyện, những tâm tư khó nói hết thành lời khi rời xa gia đình, nhận công tác ở các xã biên giới xa xôi.
Và sau đây là một câu chuyện như thế tại xã Chợ Âm, huyện Tây Giang của tỉnh Quảng Nam.
Trước đây, mỗi sáng thức dậy, công việc đầu tiên của tôi là chuẩn bị giáo án và trang phục.
Để lên giảng đường.
Thế nhưng, gần một năm trở lại đây, những công việc đó đã thay đổi hoàn toàn.
Tôi về nhận công tác tại xã biên giới Chợ Ơm, trở thành một cán bộ công an xã với những công việc mà khi xung phong lên miền biên này, tôi vẫn chưa mường tượng hết được.

Dù chỉ là trao đổi thông tin, chúng tôi vẫn phải chạy xe, thậm chí là đi bộ hàng tiếng đồng hồ để xuống gặp người dân.
Bà con ở đây đều là đồng bào dân tộc Cơ Tu, nhiều người không thể nói tiếng Kinh.
Mới đầu về công tác, tôi rất khó khăn trong giao tiếp.
Nhưng dần dần, tôi cũng đã học được tiếng ở đây, rồi nhờ già làng, người có uy tín giúp đỡ.
Từng bước, từng bước, tôi đến gần hơn với bà con và tự tin hơn để hòa.